Khi vợ chồng anh Thiết đi làm về thì phát hiện cả ba cháu đã bị tử vong tại ao cá của gia đình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do các cháu bị ngã xuống ao, nước ao sâu và lại không biết bơi nên dẫn đến tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Thanh Miện và các cơ quan chức năng đã đến thăm hỏi, động viên hỗ trợ.